Quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Mở đầu sẽ là những tin tức kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Vào sáng ngày 5 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2023.
Thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Chúng ta đã đi qua tháng đầu tiên của quý 3.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, khó khăn thách thức tiếp tục nhiều hơn thời cơ thuận lợi.
Qua đó, trong tháng 7 và 7 tháng của năm, chúng ta cơ bản thực hiện được các mục tiêu tổng quát của năm 2023.
Với kết quả tháng sau tốt hơn tháng trước, quý sau tốt hơn quý trước.
Tuy nhiên, cũng còn những tồn tại hạn chế, khó khăn vướng mắc.
Theo Thủ tướng, bước vào tháng 8, mặc dù dự báo tình hình thế giới và trong nước vẫn còn nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng nền kinh tế nước ta đã có dấu hiệu triển vọng rất tích cực trên nền tảng vĩ mô tốt.
Trong tháng 8 có nhiều sự kiện, trong đó có các ngày lễ kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Nhưng cũng là thời điểm thường xuất hiện mưa bão, rủi ro thiên tai.
Có rất nhiều nhiệm vụ công việc cả thường xuyên, đột xuất, xử lý tồn đọng.
Tại phiên họp, các đại biểu tập trung thảo luận đánh giá toàn diện, phân tích kỹ, khách quan.
Nêu rõ kết quả đạt được, những việc chưa đạt yêu cầu, nguyên nhân khách quan, chủ quan, bài học kinh nghiệm.
Cùng với đó, nhận diện, dự báo bối cảnh, tình hình trong thời gian tới và đưa ra các giải pháp trọng tâm trong tháng 8.
Những tháng còn lại của năm 2023 và thời gian tới để thúc đẩy thực hiện thành công các mục tiêu đã đề ra.
Thưa quý vị, địa bàn miền núi với cảnh quan thiên nhiên hoang sơ.
Sơ và nét văn hóa đặc trưng của đồng bào dân tộc thiểu số là tiềm năng để phát triển du lịch.
Khai thác lợi thế này là vấn đề đang được nhiều địa phương đẩy mạnh triển khai.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại huyện núi Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Điểm du lịch sinh thái Thác Năm Tầng tại địa bàn xã Trà Mai, huyện Nam Trà My vừa mới được khai trương.
Mang vẻ đẹp hoang sơ, độc đáo, lại nằm ở ngay trên tuyến đường quốc lộ đi vào trung tâm huyện.
Thế nhưng điểm đến này trước đó chưa thu hút nhiều sự chú ý của du khách.
Này được đầu tư xây dựng với những hạng mục như khu vực check-in, chỗ nghỉ ngơi.
Thác Năm Tầng trở thành điểm dừng chân lý tưởng trên hành trình đến với Nam Trà My.
Còn có lên mà nó chưa đẹp như thế này, nay chắc còn mới thôi, mới làm lại. Nam Trà My là thủ phủ của sâm Ngọc Linh.
Cùng với khai thác lợi thế về cảnh quan thiên nhiên, trong những năm qua, huyện miền núi này đẩy mạnh quảng bá du lịch vùng sâm.
Lễ hội sâm được tổ chức vào ngày 1 đến ngày 3 tháng 8 hàng năm, thu hút hàng nghìn lượt khách.
Đây không chỉ là dịp quảng bá những sản phẩm đặc trưng địa phương.
Mà còn góp phần thúc đẩy phát triển du lịch.
Nam Trà My rất nhiều thuận lợi về thiên nhiên, về khí hậu, thời tiết, về ưu đãi về cái mặt sinh thái kể cả vân vân.
Như vậy tôi rất nhiều cái thuận lợi.
Từ đó mình tôi sẽ tiếp tục là cái quảng bá hình ảnh Nam Trà My.
Đặc biệt sắp tới sẽ có một cái buổi là cái hội thảo về cái chuỗi về cái du lịch xuyên từ Đà Nẵng tới Hội An.
Rồi Tam Kỳ, Tiên Phước, Bắc Là Nam Y và Kon Tum.
Để bọn tôi quảng bá về hình ảnh đó, làm cho tất cả doanh nghiệp người ta họ.
Có gợi cảm, họ có một ấn tượng để người ta họ vừa Nam Trà My để người ta họ làm du lịch.
Hiện nay chúng tôi tích cực kêu gọi những cái nhà doanh nghiệp lên để phát triển cái nền tảng du lịch miền núi.
Bởi vì sao?
Bởi vì hiện nay là ở trên miền núi có nhiều cái cảnh đẹp và nhiều cái tiềm ẩn cũng như là cái dư địa phát triển rất là cao.
Nhiều lợi thế, nhưng việc thu hút doanh nghiệp đầu tư phát triển du lịch tại Nam Trà My.
Cũng như các địa bàn miền núi Quảng Nam hiện vẫn còn không ít trở ngại.
Như hạ tầng giao thông, cơ sở vật chất và đặc biệt là yếu tố con người.
Được như ở địa phương khác, vì chúng ta là đang mới phát triển, người dân chưa am hiểu được hết được về cái mà cái vực về du lịch. Đầu tư cho du lịch miền núi sẽ có ý nghĩa rất lớn trong việc tạo công ăn việc làm.
Nâng cao đời sống cho người dân địa phương.
Để lĩnh vực này thực sự phát triển, cần có sự đầu tư đồng bộ.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh Điện Biên, Hòa Bình, Hà Nội, Gia Lai, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Mưa lũ đã gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Về người thì mưa lũ đã làm một người mất tích là anh Phạm Văn Tân, thường trú tại tỉnh Lâm Đồng.
Tạm trú tại huyện Đắk Lông, tỉnh Đắk Nông do bị trượt chân xuống suối trên đường đi làm về.
Đến khoảng 11 giờ ngày 5 tháng 8, lực lượng chức năng đã vớt được thi thể anh Tân tại vị trí cách nơi.
Mất tích khoảng 400 mét về phía hạ nguồn dòng suối và đã được bàn giao cho gia đình.
Về nhà ở, mưa lũ đã làm thiệt hại 19 nhà bị hư hỏng và 209,67 ha lúa hoa màu bị ngập úng, thiệt hại.
Về thủy sản, 40,6 ha ao hồ bị tràn, vỡ, mưa lũ cũng làm sạt lở 7.160 mét khối đất, đá đường giao thông nông thôn.
Mét đường giao thông bị sạt lở.
Ngập cục bộ, hai công trình kênh mương tại tỉnh Điện Biên bị sạt lở và hư hỏng.
Để chủ động ứng phó với diễn biến mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện 8 đề nghị các bộ ngành địa phương huy động lực lượng, phương tiện.
Khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lớn, lũ, lũ lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiên tai.
Các tỉnh miền núi phía Bắc chủ động di rời sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Lực lượng chức năng tổ chức kiểm soát, hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Các địa phương vùng núi phía Bắc triển khai phương án đảm bảo an toàn các hầm lò khai thác khoáng sản, các hồ chứa và hạ du.
Bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, phòng chống ngập úng khu vực đô thị, khu công nghiệp.
Các tỉnh vùng núi phía Bắc chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với cơ quan thông tin truyền thông đưa tin về tình hình mưa lũ, nguy cơ lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương đến địa phương tăng cường các thông tin về diễn biến của mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập úng đến người dân và các cấp chính quyền để chủ động phòng tránh. Ei.
Các bộ ngành địa phương tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.